Thưa quý vị, từ ngày 23 tháng 6 năm 2000.
Toàn tỉnh Bình Thuận đã ghi nhận 14 trường hợp mắc Covid-19.
Tại các địa phương gồm thành phố Phan Thiết.
Huyện Tuy Phong, Hàm Thuận Nam và Hàm Thuận Bắc.
Và hơn 4 ngày qua, Bình Thuận chưa ghi nhận thêm trường hợp nào mắc mới trong cộng đồng.
Đó chính là nhờ sự nỗ lực quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Của các cấp ngành và nhân dân trong tỉnh trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại các khu vực cách ly liên quan đến các ca bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Bình Thuận, lực lượng chức năng thực hiện nghiêm các quy định.
Về cách ly vùng dịch, chăm lo đầy đủ các điều kiện nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Lực lượng công an luôn ứng trực 24 trên 24.
Không để nảy sinh những vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Các hộ dân nằm trong khu vực có nguy cơ cao đã được áp dụng lệnh phong tỏa.
Được phun khử khuẩn và lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Ngoài ra, lực lượng thường trực tại các khu cách ly thường xuyên làm công tác tuyên truyền.
Vận động, trấn an tâm lý và phục vụ hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân để người dân yên tâm cách ly. Nhiệm vụ của chúng tôi hàng ngày là đảm bảo an ninh trật tự ở xung quanh cái khu vực cách ly, không có cho người dân ở trong khu cách ly đi ra ngoài.
để người dân yên tâm cách ly
Để nâng cao hiệu quả phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Công an tỉnh thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Tăng cường kiểm tra.
Giám sát các hoạt động vận tải xe khách.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi sai phạm trong phòng chống dịch.
Triển khai 4 địa điểm cho phép xe khách liên tỉnh dừng đổ.
Cho hành khách xuống trên tuyến quốc lộ 1A.
Đồng thời tuyên truyền vận động các tài xế.
Chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Tổ công tác về phòng chống dịch của chúng tôi có nhiệm vụ là.
Nhắc nhở các tài xế dừng đỗ đón trả khách đúng nơi quy định.
Thứ hai là nhắc nhở tài xế chỉ được dừng đỗ.
Tại bốn vị trí như được thông báo.
Trên truyền thông. Qua công tác là kiểm tra.
Các tài xế có chở hành khách đi tuyến Bình Thuận hay không.
Nếu mà có đón trả khách tại vị trí nào thì hỏi rõ nhà xe.
Vị trí dừng đỗ để có thông báo cho chính quyền địa phương được biết rõ.
Để nắm bắt được người địa phương của mình xuống vị trí.
Để khai báo y tế cho đúng quy tắc về phòng chống dịch.
Nói chung ý thức mình chấp hành thì xe cũng không đón khách.
Chỉ có đi là bây giờ đi chở hàng chở quá để kiếm sống cho anh em thôi, là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai nữa là nếu có khách đón thì mình có giấy của người ta đi test.
Covid rồi đàng hoàng thì mình đón, còn không thì thôi.
Như vậy, sau 10 ngày với sự quyết tâm và có sự chuẩn bị từ trước.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Bình Thuận bước đầu cơ bản đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ sẽ bùng phát trở lại bất cứ lúc nào.
Vì vậy các cấp các ngành và nhân dân trong tỉnh quyết tâm không lơ là mất cảnh giác.
Mà vẫn chủ động sẵn sàng phương án và các điều kiện ứng phó với mọi tình huống cấp độ diễn.
Biến của dịch bệnh, kiên trì theo nguyên tắc phòng ngừa, ngăn chặn, phát hiện.
Cách ly khoanh vùng dập dịch, quyết tâm không để dịch bệnh lây lan mất kiểm soát.